Hưởng ứng chương trình tiết kiệm điện trong sinh hoạt và sản xuất để giảm thiểu nguy cơ bị quá tải lưới điện trong mùa nắng nóng.
Bằng nhiều cách làm hay, sáng tạo, tỉnh Ninh Thuận đã đạt được một số kết quả giúp cho ngành điện bảo đảm an ninh năng lượng theo mục tiêu đề ra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Ninh Thuận.
Vừa sinh hoạt, vừa hoạt động kinh doanh tại nhà nên nhu cầu sử dụng điện của gia đình chị Trần Thị Kim Loan ở phường Phủ Hà, thành phố Phan Giang, Tháp Chàm rất lớn.
Để giảm chi phí, chị Loan đã thay thế toàn bộ bóng đèn huỳnh quang bằng bóng đèn led, lắp đặt bình nước nóng sử dụng năng lượng mặt trời, nên mỗi tháng gia đình tiết kiệm được 30% điện năng so với trước đây.
Để giảm chi phí sản xuất trong quá trình nấu bia, công ty cổ phần bia Sài Gòn Ninh Thuận đã thay thế hệ thống máy lạnh cũ bằng hệ thống máy lạnh phân tần, giúp giảm điện năng tiêu thụ 10%.
Bên cạnh đó, tuyên truyền vận động người lao động tiết kiệm năng lượng, qua đó tiết kiệm hàng tỷ đồng mỗi năm.
Thì cái hệ thống lạnh phân tầng thì nó sẽ giảm 10% cái tiêu tốn điện cho cái hệ thống lạnh.
Còn các cái biện pháp khác để hưởng ứng cái phong trào tiết kiệm điện á, thì thay bóng đèn led là hay là giảm cái giờ chiếu sáng rồi giảm điều hòa rồi thì nó cũng có tác dụng.
Để giảm thiểu nguy cơ quá tải điện năng trong mùa nắng nóng, công ty điện lực Ninh Thuận đã phối hợp với các đơn vị địa phương, đoàn thể triển khai thực hiện các chương trình tiết kiệm điện.
Như giờ trái đất, gia đình tiết kiệm điện, tiết kiệm điện trong trường học.
Hỗ trợ tiết kiệm điện cho các hộ nuôi tôm, mô hình thắp sáng đường quê.
Góp phần tạo nếp tiết kiệm điện có hiệu quả với khách hàng trong tỉnh.
Chúng tôi cũng đề nghị các hộ sử dụng điện.
Cũng nêu cao cái tinh thần tiết kiệm điện như chúng ta đã thực hiện trong thời gian qua.
Giảm sử dụng các thiết bị điện công suất lớn trong giờ cao điểm.
Để lưới điện vận hành an toàn liên tục và không có xảy ra một sự cố đáng tiếc nào.
Việc sử dụng và tiết kiệm điện hợp lý đã góp phần tích cực cho ngành điện ở Ninh Thuận.
Có đủ điều kiện bảo đảm việc cung ứng điện năng.
Phục vụ nhu cầu sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân.
Bảo vệ môi trường sống, bảo đảm an ninh năng lượng đạt mục tiêu đề ra.